Thị và lắng nghe ý kiến người dân của lãnh đạo thành phố Hà Nội, tiếp thêm sức mạnh và ý chí cho người dân đồng lòng vượt qua đại dịch. Hà Nội tiếp tục sử dụng giấy đi đường theo mẫu cũ.
Đây là một giải pháp kịp thời, thiết thực và thông minh của Hà Nội.
Thay đổi là đúng nếu không phù hợp.
Lắng nghe phản biện của người dân và có giải pháp thay đổi phù hợp là rất quan trọng.
Trong tình huống này, tôi ghi nhận và đánh giá cao tinh thần đó.
Ngay sau khi lãnh đạo thành phố Hà Nội cho phép tiếp tục sử dụng giấy đi đường đã cấp.
Và cấp giấy mới kết hợp nhập vào dữ liệu dân cư, giấy có mã QR.
Đồng thời điều chỉnh đến hiệu quả thực tiễn thì mới nhập hai loại giấy thành một.
Và chỉ phạt người ra đường không thuộc các trường hợp theo quy định của chỉ thị số 16.
Quyết định này nhanh chóng nhận được sự ủng hộ đồng lòng của người dân.
Cư dân mạng mong rằng để nhanh chóng đẩy lùi dịch bệnh, sớm đưa cuộc sống về trạng thái bình thường mới.
Mọi người nên tuyệt đối tuân thủ các quy định.
Với việc cấp và kiểm soát giấy đi đường theo mã QR của Hà Nội.
Nhiều cư dân mạng cho rằng mục tiêu là tốt, không có gì để bàn cãi.
Khi chính quyền bảo vệ sức khỏe và tính mạng nhân dân.
Tuy nhiên cũng cần thống nhất, xuyên suốt, tránh tình trạng thay đổi quá nhiều.
Khiến việc đáp ứng mất thời gian, khó khăn.
Hoan nghênh việc kiểm soát chặt chẽ các đối tượng ra đường.
Không thể để hiện tượng thích đóng bao nhiêu dấu cho nhân viên là đóng.
Người dân mong muốn kiểm soát để tránh lây nhiễm và thượng tôn pháp luật, bình đẳng cùng tuân thủ quy định.
Mình ủng hộ, nhưng làm sao phải thực chất, đúng đối tượng, thuận tiện cho dân.
mới hoàn thành mục tiêu kép được.
Quy trình cấp giấy đi đường qua nhiều bước cần tuân thủ nghiêm.
Chúng ta cần kiên nhẫn chờ đợi.
Người dân Hà Nội cố gắng tuân thủ các quy định của cơ quan chức năng.
Ngược lại, mong cơ quan chức năng sáng suốt để ra chính sách phù hợp và có điều chỉnh phù hợp.
Giấy đi đường chỉ là một trong nhiều giải pháp phòng chống dịch.
Không vì việc cấp giấy đi đường mà làm khó khăn cho công việc của người dân và hoạt động của các doanh nghiệp.
Người dân mong muốn các cơ quan chức năng chuyển mình, tối ưu hóa công nghệ.
Theo môi trường chính quyền điện tử.
Giúp người dân tiếp cận với các dịch vụ công trực tuyến nhanh chóng, tiện lợi.
Bên cạnh đó, cư dân mạng kêu gọi mọi người hãy nâng cao ý thức tự giác.
Chỉ ra đường khi thật sự cần thiết.
Tiếp tục tuân thủ các quy định phòng dịch.
Bạn nghĩ sao về việc cấp giấy đi đường liên tục thay đổi trong thời gian vừa qua?
Hãy để lại bình luận và chia sẻ ý kiến của mình trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.

Thưa quý vị, mỗi tổ dân phố, mỗi khu dân cư là một pháo đài chống dịch.
Theo tinh thần chỉ đạo này của Thủ tướng Chính phủ.
Nhiều biện pháp phòng chống dịch được thực hiện nghiêm tại các địa bàn.
Riêng với câu chuyện lưu thông trên địa bàn Hà Nội.
Thì đã có hàng ngàn các chốt chặn giao thông được mọc lên.
Để kiểm soát việc đi lại của người dân, hạn chế nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh.
Trong tiểu mục câu chuyện giao thông ngày hôm nay.
Mời quý vị và các bạn hãy đến với những chốt chặn kiểm soát giao thông khu vực đỏ.
Của thủ đô Hà Nội để thấy giao thông đi lại ở đây có sự thay đổi như thế nào.
Và cùng với đó là cảm nhận tinh thần phòng chống dịch của người dân.
Buổi sáng hôm nay trời có gió nhẹ và mưa nhỏ.
Anh Tuấn mang một số dụng cụ ra điểm chốt chặn giao thông cứng này.
Để gia cố lại cho chắc chắn.
Từ khi có chủ trương mỗi khu dân cư là một pháo đài chống dịch.
Cũng như anh Tuấn, nhiều người dân ở khu dân cư thuộc tổ 7, phường Bưởi, quận Tây Hồ, Hà Nội.
Ngày nào cũng đi kiểm tra và gia cố lại các điểm chốt cứng giao thông như thế này.
Trước đó thì câu chuyện dựng lên chốt cứng này cũng diễn ra rất nhanh chóng và tự nhiên.
Người thì góp một ít gỗ, người cái thang để mang ra để gia cố.
Vẫn phải gia cố để kiểm tra vì có thể những hôm trời mưa, thời tiết.
Rồi là do ship hàng.
Ta vô ý, cứ hôm nào cũng anh em cũng phải ra để gia cố lại cho chắc chắn, để cho an toàn.
Riêng khu làng Đông anh Tuấn đang sinh sống có khoảng 1.000 hộ dân.
Lối đi vào làng Cả Chính Phụ có 4 đường thì đã bịt cứng 3 đường.
Một đường còn lại duy nhất lập chốt kiểm soát mềm.
Chính ba chốt chặn giao thông cứng như vậy đã giúp kiểm soát triệt để việc đi lại.
Vì người dân chỉ có thể di chuyển qua chốt giao thông mềm này.
Ngõ mà đi thông ra các nơi là.
Bên bọn mình là ngăn hết để đi dồn hết vào một ngõ chính thôi.
Chứ không cho đi các ngõ phụ nữa.
Tất cả vận dụng nhà ai có cái gì thì cứ mang ra ngăn để cho không đi được sang thôi.
Người dân bọn mình là tự giác và phân nhau trực này này.
Là cũng toàn là thanh niên rồi người già, cứ ai có thời gian là chia nhau ra trực.
Tiếng một người, 3 tiếng hai người, 3 tiếng hai người.
Câu chuyện tương tự ở tổ dân phố số 2A trên địa bàn phường Thanh Nhàn, quận Hai Bà Trưng.
Các ngõ nhỏ dẫn vào khu dân cư với trên 1.000 dân sinh sống này.
Được bịt kín bởi những chốt chặn cứng.
Lối đi duy nhất để mở chốt chặn mềm cũng được chính quyền phường Thanh Nhàn.
Và người dân ứng trực 24/24, kiểm soát việc di chuyển của người dân.
Lối đi thì có rất là nhiều nhưng mà chúng tôi đều chốt cứng hết cả rồi.
Thì chỉ dành riêng cho một cái lối đi ở đây.
Sau khi mà có cái chỉ thị của chính phủ và của thành phố Hà Nội đấy.
Thì chúng tôi tận dụng tất cả này.
Có cái gì thì dùng cái đấy, có ghế dùng ghế, có que cọc là dùng.
Để tạo nên một cái rào chắn này cho.
Chủ yếu là không phải là ngăn sông cấm chợ để cấm người dân.
Nhưng mà chúng tôi chủ yếu là để quản lý, siết chặt cái sự lây nhiễm từ ngoài cộng đồng vào.
Từ khu vực đô thị về đến khu vực nông thôn trên địa bàn các quận là vùng đỏ của thủ đô.
Muôn kiểu chốt chặn giao thông như vậy đã mọc lên.
Đa dạng hình thức, phong phú về cách thức.
Từ ngõ nhỏ đến các trục đường huyết mạch.
Người dân chung tay với cơ quan chức năng.
Đã tạo ra một diện mạo giao thông đặc biệt.
Nhưng rất sinh động.
Bởi sự thú vị của các chốt chặn giao thông như vậy.
Việc di chuyển đi lại của người dân thủ đô Hà Nội.
Trong những khu vực vùng đỏ những ngày này thật là đặc biệt.
Hàng ngàn những chốt chặn cứng, chốt chặn mềm đã được mọc lên.
Để mỗi tổ dân phố, mỗi khu dân cư đều trở thành một pháo đài chống dịch.
Mặc dù có thể là có rất nhiều hình thức đa dạng về các cái điểm chốt này.
Tuy nhiên thì tinh thần chung đó là sự đồng lòng và quyết tâm phòng chống dịch của người dân.
Thưa quý vị, một thông tin đang được dư luận rất quan tâm.
Đó là việc có nên để người tiêm đủ hai mũi tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Được phép đi lại, lao động, sản xuất trong thời gian giãn cách hay không.
Về vấn đề này, thành phố Hà Nội cũng đã đề nghị Bộ Y tế sớm có hướng dẫn cụ thể.
Vâng, và trong ngày 6 tháng 9 thì báo cáo tại phiên họp chính phủ thường kỳ.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long cho biết.
Đang nghiên cứu thí điểm việc đi lại hoạt động của người tiêm đủ hai mũi vaccine.
Tại một số địa phương phía Nam.
Để có thêm những phân tích bình luận xung quanh câu chuyện này.
Phóng viên của truyền hình Công an Nhân dân đã có cuộc trao đổi với Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu.
Cố vấn cao cấp Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế công cộng Bộ Y tế.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Xin cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa ông ạ, liên quan đến vấn đề này, ý kiến của cá nhân ông như thế nào?
Chúng ta nên hay không nên áp dụng việc là sẽ để cho những người.
Đã tiêm hai mũi vaccine phòng covid 19 có thể đi lại sản xuất và lao động.
Trong thời gian mà chúng ta thực hiện giãn cách?
Trước tiên các bạn biết là giãn cách xã hội là cực chẳng đã mới phải làm.
Và cái việc mà chúng ta bây giờ chúng ta phải cần tháo gỡ để làm ăn kinh tế.
Thực hiện cái mục tiêu kép thì người dân phải đi lại.
Và tất nhiên rằng là có những trường hợp phải tiếp xúc với nhau.
Nhưng mà chúng ta phải làm sao là cái điều kiện nào được đi lại.
Được tiếp xúc.
Vẫn khống chế được dịch bệnh.
Thế thì cái vấn đề này thì đã có những cái kinh nghiệm của các nước trên thế giới.
Khi người ta đạt được cái tỷ lệ tiêm chủng cao.
Thì người ta có thể nới lỏng cho phép đi lại.
Cho phép làm ăn kinh tế và bỏ cái việc mà gọi là phong tỏa vân vân.
Thế và người ta muốn nói rằng là hiện nay đối với Covid 19.
Thì chỉ có việc mà thì vaccine mới giải quyết vấn đề này.
Và khi mà một cái.
Cộng đồng nào đó phải đạt được 70% miễn dịch cộng đồng.
Thì chúng ta mới có thể gỡ phong tỏa và cho phép người dân có thể đi lại.
Trong cái phạm vi nào đó và đặc biệt là vấn đề làm ăn kinh tế.
Như ông vừa chia sẻ, có nghĩa là ở một số nước ở trên thế giới.
Thì người ta cũng đã áp dụng chính sách này.
Và ông có thể cho biết một cách cụ thể hơn.
Tại vì là trong thực tế thì việc áp dụng cũng đã có những cái vấn đề phát sinh.
Và hiệu quả thì cũng chưa phải là như mong.
hiệu quả chưa mong muốn ở đây là cái gì
Hiệu quả chưa mong muốn ở đây là cái gì?
Hiệu quả chưa mong muốn ở đây người ta vẫn thấy rằng cái số mắc nó cao.
Ví dụ như tôi nói rằng là số mắc cao ở Israel.
Một cái đất nước đã tiêm chủng đến 50-60% hai mũi.
Thế rồi kể cả Anh, kể cả Mỹ, vân vân.
Hiệu chưa mong muốn ở đây là gì?
Nó đặc biệt nó vẫn cứ mắc cái tỷ lệ cao của những cái đối tượng mà chưa tiêm vaccine.
Nhất là vừa qua các bạn biết là tiêm vaccine mới chỉ cho cái đối tượng người lớn.
Từ 18 tuổi đến trở lên.
Còn những cái đối tượng mà ít hơn thì người ta chưa được tiêm chủng.
Thì nó lại vẫn nhiễm sang cái đối tượng trẻ đó.
Nhưng người ta thấy rằng có một cái điểm như thế này.
Nhất là cái việc mà giảm cái triệu chứng mắc bệnh nặng.
Thế rồi giảm nhập viện, bệnh viện nó không quá tải nữa.
Thế và đặc biệt là giảm tử vong.
Nhất là đối với những cái đối tượng mà người già, người có bệnh nền.
Mà khi mà bị đã tiêm vaccine rồi mà khi bị nhiễm covid 19.
Thế và trên thế giới thế thì họ mới đưa ra một cái khái niệm là.
Đặc hữu, đặc hữu dịch, đặc hữu là gì? Là không dịch không trở về được Rio nữa.
Nhưng là nó không bị mắc nặng này, nó không bị nhập viện nhiều này.
Nó không bị tử vong.
Thế thì người ta khống chế cái tỷ lệ tử vong.
Và nó coi như là cúm mùa thì các bạn biết rằng cúm mùa hiện nay cũng mắc rất nhiều.
Nhưng mà nó không tử vong cao.
Thì như vậy thì cho rằng là cái không mong muốn ở đó.
Nhưng mà cái được là rất giảm rất.
Nhiều các tỷ lệ tử vong và không quá tải bệnh viện thì người ta.
Chấp nhận cái vấn đề đó.
Dịch bệnh không phải zero, vẫn có người mắc nhưng mắc không nặng.
Nhưng lại vẫn làm ăn kinh tế được, đi lại được, đảm bảo an sinh xã hội được.
Vâng ạ, thưa ông là liên quan về vấn đề này thì Bộ trưởng Bộ Y tế cũng cho rằng là.
Chúng ta cũng đang nghiên cứu để có thể thí điểm cái việc này tại một số địa phương phía Nam.
Tuy nhiên là trước khi chúng ta tiến hành thí điểm.
Chúng ta nên lường trước những cái vấn đề gì thưa ông?
Trước tiên tôi muốn nói rằng là làm cái vấn đề gì đó.
Thì tại sao đây là nói là thí điểm? Thí điểm bởi vì Việt Nam mới áp dụng lần đầu chẳng hạn.
Thì cái mục đích cao thượng nhất vẫn là phải giảm, không để cho dịch bùng phát.
Chứ còn nếu mà dịch bùng phát mà vẫn lại là quá tải y tế.
Mà vẫn lại là số mắc tử vong nhiều thì cái đó không đạt được cái mong muốn của mình.
Thế thì như vậy thì theo quốc tế phải đạt được 70% ở một quốc gia.
Nhưng các bạn biết rằng ở Việt Nam chúng ta chưa đạt được cái mức 70%.
Ở tại cả.
Nước Việt Nam và rất nhiều nơi tiêm chủng còn thấp.
Thì bây giờ chúng ta suy đoán là chúng ta sẽ làm.
Ở một cái phạm vi, một cái khu vực nào đó.
Ở một cái tỉnh thành phố nào đó.
Tôi nói ví dụ như là thành phố Hồ Chí Minh.
Tiêm đã được đạt tỷ lệ là cao rồi.
Nghĩa là gần 70%.
Thế rồi Bình Dương, thế rồi một số nơi sẽ tới như Long An, vân vân.
Và Hà Nội từ nay đến 15 tháng 9 người ta sẽ tiêm.
Cũng sẽ đạt cái tỷ lệ rất cao.
Thì chúng ta sẽ xây dựng cho một cái khu vực này.
Cái vùng này được.
Phép là nới lỏng về phong tỏa.
Được phép là đi lại.
Được phép là kinh doanh làm ăn một số các cái dịch vụ gì đó.
Mà làm sao mặc dù dịch có thể là không về cái zero như tôi vừa nói.
Nhưng đã được tiêm chủng rồi.
Thì cái số mắc nó không nặng.
Và chúng ta không quá tải bệnh viện.
Nhưng ở đây chúng ta cũng phải hết sức lưu ý.
Là cái quy định của cái vùng này như thế nào.
Ví dụ như là một cái vùng này.
Thì những cái người mà đã được tiêm chủng rồi thì đi lại như thế nào?
có người tiêm chủng rồi thì đi lại như thế nào
Thì không được làm những cái việc gì, vân vân.
Cũng như các nước người cho rằng là những người không tiêm chủng ấy.
Thì không được đi đến các cái quán ăn.
Không được đi đến các cái siêu thị, vân vân.
Thế rồi vấn đề thứ hai là những cái người ở bên ngoài ấy.
Đã được tiêm chủng rồi.
Thì được vào như thế nào?
Và những người chưa được tiêm chủng vào như thế nào.
Thế và khi về thì những người được tiêm chủng.
Phải cách ly, phải xét nghiệm về những cái vùng tiêm chủng thấp ấy.
Như thế nào?
Để cho ấy là mặc dù anh có thể nhiễm bệnh.
Có thể là.
Nhưng mà anh không bị nặng nhưng anh.
Không lây cho những cái người.
Nhất là những cái người mà đối tượng mà già bệnh nền ấy.
Mà chưa được tiêm chủng.
Để không bị mắc bệnh.
Thì cái đó là chúng ta phải có những cái quy định riêng cho cái vùng này.
Và chúng tôi nghĩ rằng là chúng ta có thể áp dụng.
Cho cả những cái nơi mà nó.
Có tính chất là độc lập.
Ví dụ như Phú Quốc.
Ví dụ Côn Đảo.
Ở đấy mà tiêm chủng nhiều rồi.
Thì chúng ta cũng có thể áp dụng để cho người dân có thể là.
Làm ăn kinh tế và.
Nghĩa là chúng ta phải có một cái phương án.
Một cái phương án này vừa tính chất chuyên môn.
Nhưng vừa có cái tính chất là.
Quản lý xã hội để làm sao.
Vừa phòng chống dịch bệnh nhưng đồng thời.
Vừa làm ăn kinh tế được nhưng.
Không bị cái tổn thất ảnh hưởng.
Đặc biệt là vấn đề.
Bệnh nhân mắc bệnh nặng cũng như tử vong.
Thưa ông ạ, như vậy rõ ràng là để có thể.
Chúng ta đưa ra được một chính sách phù hợp cho những người.
Mà đã tiêm đủ hai mũi vaccine thôi là chưa đủ.
Mà kèm theo đó thì phải có những cái điều kiện nữa.
Ông có thể chia sẻ một cách cụ thể hơn.
Về vấn đề này ạ?
Anh đã tiêm hai mũi vaccine rồi.
Đối với Covid 19 thì.
Cái việc mà giảm.
Có giảm cái việc mà bị nhiễm bệnh.
Nhưng mà nó không hoàn toàn.
Người ta vẫn thấy có nhiều những trường hợp tiêm rồi.
Mà vẫn bị nhiễm bệnh.
Chỉ có cái triệu chứng nó nhẹ đi thôi.
Và cái người ta không phải đi.
Người ta không bị tử vong.
Người ta vẫn phải thực hiện 5K.
Để 5K không để không có cái.
Khi mà anh nhiễm.
Thì anh không lây cho người khác.
Nhất là lây cho những người chưa được tiêm chủng.
Thế cái thứ hai là.
Anh vẫn phải thực hiện những cái quy định.
Một số những quy định mà cái quy định.
Nhà chức trách người ta đưa ra.
Chống cái việc mà lây cho những cái người.
Khi mà anh đến cái vùng có tiêm chủng thấp.
Thì ở đó sẽ bị bùng dịch.
Nếu như mà anh là cái người.
Mà mang nhiễm.
Vậy chính quyền của những cái địa phương.
Mà chúng ta sẽ thí điểm.
Thì có cần cái sự chuẩn bị gì không thưa ông?
Tôi nói là cái này là phải chuẩn bị.
Cái thứ nhất là.
Hiện nay thì các bạn biết.
Là nó có thể là chưa thể.
Kể cả khu vực.
Nhưng chưa chắc đã toàn khu vực.
Ví dụ như thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện nay là cái tình hình.
Cái vùng tiêm chủng.
Có các nơi cũng chưa phải đạt được.
Tất cả các cái quận huyện giống nhau.
Tôi nói ví dụ như thế.
Thế rồi vấn đề thứ hai là.
Bộ Y tế cũng phải có những cái hướng dẫn.
Nó cụ thể mang tính chất.
Rất là phù hợp với chuyên môn.
Để chúng ta khống chế dịch.
Nó vừa làm sao đảm bảo được.
Tính khoa học chuyên môn.
Nhưng phòng được bệnh.
Nhưng mà vừa đảm bảo cái.
Liên quan tới cái làm ăn kinh tế.
Của các cái địa phương.
Nhất là vấn đề đi lại và kinh doanh.
Các cái ngành nghề gì.
Các địa phương cũng khác nhau.
Thì phải có những quy định khác nhau.
Và rõ ràng là ý thức của người dân đóng vai trò rất quan trọng.

trong công tác phòng chống dịch hiện nay
Đúng không ạ?
Một lần nữa thì xin cảm ơn.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu.
Đã dành thời gian cho chúng tôi trong ngày hôm nay ạ.